Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam vừa chỉ đạo ngành y tế cần sớm ban hành gói dịch vụ y tế cơ bản chăm sóc sức khỏe người dân.
Gói dịch vụ y tế cơ bản là các dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, bao gồm dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh và dịch vụ y tế dự phòng.
Được cung ứng bởi trung tâm y tế quận, huyện, trạm y tế xã phường, phòng khám bác sĩ gia đình.
Gói dịch vụ y tế cơ bản sẽ được xây dựng trên nguyên tắc tất cả mọi người dân đều có quyền được hưởng.
Và đảm bảo để có thể tiếp cận được các dịch vụ cơ bản này một cách đầy đủ và có chất lượng.
Gói dịch vụ này sẽ do Quỹ Bảo hiểm Y tế chi trả.
Ngân sách nhà nước sẽ chi trả cho các dịch vụ dự phòng cơ bản thông qua các chương trình y tế quốc gia.
Mọi người dân đăng ký khám chữa bệnh ban đầu tại trạm y tế xã phường sẽ được hưởng 100% chi phí.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng cần khẩn trương việc lập hồ sơ quản lý sức khỏe cho 90 triệu người dân.
Hiện Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chuẩn bị sẵn sàng một khoản ngân sách trong bảo hiểm để tiến hành việc này.
Các bộ Y tế, Bộ Tài chính, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phải phối hợp, thúc đẩy nhanh việc thực hiện.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân là giải pháp lâu dài, giảm chi phí về y tế cho mỗi người và toàn xã hội.